Chỉ hơn 3 ngày sau khi gây án, đối tượng Phàn Sần Tông, 33 tuổi, trú tại huyện Phong Thổ.
Đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lai Châu tạm giữ về hành vi giết người. Nạn nhân trú tại xã Mù Sang, huyện Phong Thổ.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu Tông khai nhận hơn một năm trước, Tẩn Ú Mẩy, vợ của nạn nhân, bị chồng đánh, thường gọi điện tâm sự với Tông.
Sau đó hai người rủ nhau xuống Hà Nội làm thuê và chung sống như vợ chồng.
Quá trình chung sống, Mẩy nghe tin chồng hay đánh đập con cái, dọa giết cả nhà Mẩy.
Tông đã đồng ý cùng Mẩy về Lai Châu lên kế hoạch giết nạn nhân.
Tâm gọi điện lừa nạn nhân mình có ma túy và rủ tìm người mua, nếu bán được thì sẽ chia nhau tiền.
Nạn nhân đồng ý và hẹn gặp để xem hàng.
Vào khoảng 22 h ngày 19 tháng 1, trong lúc nạn nhân đang xem gói ma túy giả, Mẩy lao từ bụi cây phía sau.
Dùng thanh sắt đập liên tiếp vào đầu khiến nạn nhân gục tại chỗ.
Sau đó Tung tiếp tục lấy lại đoạn sắt đập liên tiếp khiến đầu và mặt của nạn nhân bị biến dạng.
Gây án xong, Tông chở Mẩy đi vứt đoạn sắt trên và về nhà Tông ngủ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lai Châu đã bắt được Phàn Sần Tông và đang tích cực truy bắt Tần Ú Mẩy.